Bác sĩ Lê Đức Nhân, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa thành phố Đà Nẵng cho biết.
Bốn nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông thảm khốc xảy ra rạng sáng 30 tháng 7.
Tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, nhập viện trong tình trạng nguy kịch đã được khẩn trương hội chẩn cấp cứu.
Và tình trạng sức khỏe của các nạn nhân đang có dấu hiệu đáp ứng điều trị.
Trong số 4 nạn nhân nhập viện, khoảng 3 giờ 30 phút tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Đà Nẵng thì có hai trẻ em.
Một bệnh nhi nam nhập viện trong tình trạng suy giảm ý thức, hôn mê sâu, xuất hiện phù não hai bên, tiên lượng nặng.
Và đã được các bác sĩ tiến hành phẫu thuật cấp cứu.
Còn bé gái bị chấn thương răng hàm mặt cũng đã được xử trí kịp thời, mạch ổn định và tiếp tục theo dõi.
Hai bệnh nhân còn lại là một phụ nữ khoảng 30 tuổi bị đa chấn thương nặng, đang được hồi sức cấp cứu.
Và một bệnh nhân nam khoảng 70 tuổi hiện vẫn trong tình trạng nặng, bị chấn thương sọ não, dập phổi, gãy xương tay.
Các bệnh nhân này đang được điều trị tích cực và theo dõi đặc biệt tại khoa hồi sức cấp cứu và có dấu hiệu đáp ứng điều trị.
Hiện bệnh viện đang tập trung tối đa nhân lực và ekip giỏi nhất để giành lại sự sống cho bệnh nhân.